Cây mè đen còn mang lại hiệu quả kép, vừa nâng cao thu nhập cho nông dân, vừa cắt đứt mầm bệnh tồn lưu trên ruộng lúa và cải tạo chất dinh dưỡng cho đất tốt hơn.
Từ thu nhập mang lại của cây mè đen, sắp tới, nông dân tỉnh Ninh Thuận tiếp tục nhân rộng diện tích trồng theo quy trình canh tác thích hợp.
Tin rằng cây mè đen sẽ mở ra triển vọng mới cho nông dân nơi đây.
để phục vụ cho việc thu hút đầu tư trong hai năm hai nghìn mười năm hai nghìn mười sáu
Kinh tế Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung đầu tư phát triển hạ tầng giao thông, kết nối các trục giao thông chính ở khu kinh tế với các khu công nghiệp, các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Khu kinh tế Dung Quất tỉnh Quảng Ngãi đã đầu tư 5 dự án trọng điểm lĩnh vực hạ tầng giao thông, tái định cư cho người dân vùng di rời, tổng vốn đầu tư các hạ tầng trục giao thông vào khoảng gần 2.700 tỷ đồng.
các công trình này sẽ hoàn thành trong năm hai nghìn mười bảy
Việc đầu tư mở rộng hạ tầng khu kinh tế Dung Quất nhằm tăng năng lực giao thông trong khu vực để phát triển kinh tế, xây dựng và phát triển công nghiệp lọc hóa dầu, hóa chất các ngành công nghiệp nặng có quy mô lớn, các hoạt động đầu tư du lịch, thương mại, tài chính gắn với khai thác hiệu quả cảng nước sâu Dung Quất, sân bay Chu Lai, đô thị Vạn Tường và đô thị Dốc Sỏi.

Tư trên 700 tỷ đồng với 52 biệt thự cao cấp được thiết kế theo tiêu chuẩn quốc tế.
Từ tháng 8 này, Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Đào tạo Chứng khoán bắt đầu đào tạo người hành nghề chứng khoán phái sinh, gắn thực hành với thực tế hình thành sản phẩm, quy trình giao dịch, thanh toán, bù trừ.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, ngay đầu năm 2017 sẽ đưa thị trường chứng khoán phái sinh vào hoạt động, sau đó Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Đào tạo Chứng khoán.
Thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước đã xây dựng chương trình đào tạo về chứng khoán phái sinh và được Ủy ban Chứng khoán Nhà nước chấp thuận.
Qua đó, Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Đào tạo Chứng khoán bắt đầu triển khai chương trình đào tạo cấp chứng chỉ chuyên môn thị trường chứng khoán phái sinh từ tháng 8 năm 2000.
Chương trình đào tạo này sẽ không chỉ dành cho các tổ chức kinh doanh chứng khoán mà còn phổ cập tới các nhà đầu tư.
Bên cạnh đó, cùng với tiến hành các khóa đào tạo, Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Đào tạo Chứng khoán sẵn sàng nhận đăng ký thi sát hạch qua mạng khi đạt số học viên theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, để giúp thiếu nhi được vui chơi giải trí trong dịp hè, năm nay Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức nhiều sân chơi bổ ích nhằm giúp cho các em vui chơi và học tập.
Các hoạt động đều được các cấp ủy Đảng, chính quyền và các phụ huynh đánh giá rất cao.
Đây là một buổi.
Dạy bơi miễn phí cho các em thiếu nhi do quận đoàn, quận 2 tổ chức trong dịp hè năm nay.
Môn học bơi có ý nghĩa rất thiết thực đối với các em thiếu nhi nên được các em rất yêu thích.
Năm nay con chuẩn bị lên lớp 6.
Qua bài học bơi ếch này, con biết được rằng là bơi sải, bơi ếch, bơi thẳng, bơi ngửa.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng hơn 2 triệu trẻ em.
Việc chăm lo cho trẻ em vui chơi trong dịp hè.
Được thành phố hết sức quan tâm.
Các sân chơi phải lành mạnh, không mang tính bạo lực và có ý nghĩa giáo dục cao.
Địa bàn thành phố Hồ Chí Minh gần đây thì có những cái vụ mà đuối nước.
Chiến dịch Hành quân xanh sẽ tổ chức ra những cái lớp như là bơi, kỹ năng bơi để cho các bạn biết, các em nhỏ biết là kỹ năng để học cách biết bơi.
Cách xử lý cứu nạn cứu hộ như thế nào và cách xử lý cứu nước đuối nước như thế nào.
Trước kỳ nghỉ hè năm nay, thành phố cũng đã đưa vào hoạt động.
Khu vui chơi miễn phí cho thiếu nhi.
Nhà văn hóa thiếu nhi các quận, huyện xây dựng nhiều chương trình vui chơi.
Gắn vui chơi với học tập theo tinh thần vui để học, học để vui.
Chương trình của nhà trường quận tổ chức cho các bé trong mùa hè tập bơi.
Cái chương trình các bé đi tập bơi lội này rất là tốt.
Cho nên yêu cầu các phụ huynh nên chú tâm về các bé cái động tác bơi nè, là cái chương trình này rất là hay.
Để khi mà có sự cố gì các cháu nó sẽ không bị ảnh hưởng.
Mà cũng là cái thể dục thể thao.
Ngoài các hoạt động vui chơi, tổ chức đoàn còn triển khai các chương trình lớp học ngoại khóa.
Bồi dưỡng kỹ năng sống cho học sinh thiếu nhi, phối hợp với các đơn vị trên địa bàn.
Mở các lớp học kỳ quân đội nhằm giúp các em làm quen với môi trường quân đội.
Ngày 6 tháng 8 tại Đà Nẵng đã diễn ra cuộc thi Marathon quốc tế Đà Nẵng lần thứ tư năm 2015.
Khoảng 4.000 vận động viên đến từ 35 quốc gia đã tham gia tranh tài.
Ở hai cự ly chính là 42 km và 21 km.
Các vận động viên cũng tham gia chạy hưởng ứng quyên góp ủng hộ nạn nhân chất độc màu da cam.
Ngoài hai cự ly marathon chính là 42 km và 21 km, cuộc thi năm nay bổ sung thêm cự ly 10 km.
Riêng nội dung 5 km, các vận động viên chạy gây quỹ từ thiện ủng hộ Hội nạn nhân chất độc da cam.
Dioxin Đà Nẵng 30 triệu đồng và mỗi gia đình khó khăn nhận 10 triệu đồng tiền mặt.
Cuộc thi Marathon quốc tế Đà Nẵng là đường chạy marathon đầu tiên ở Việt Nam.
Được đo và cấp giấy chứng nhận của Hiệp hội Thể dục Quốc tế và Hiệp hội Marathon Quốc tế.
Kết quả chung cuộc ở cự ly 42 km, ngôi vô địch đều thuộc về hai vận động viên nam nữ đến từ Nhật Bản với thời gian 3 giờ 36 phút.
Sau mỗi lần tổ chức, cuộc thi Marathon quốc tế Đà Nẵng lại thu hút thêm khoảng 500 vận động viên đến từ nhiều quốc gia tham dự.
Thành công của cuộc thi đã góp phần quảng bá hình ảnh, điểm đến du lịch Việt Nam và Đà Nẵng đến với bạn bè thế giới.
Trong phần tin quốc tế, Nga kêu gọi đẩy mạnh cuộc chiến chống các nhóm cực đoan ở Syria.
Hợp tác kinh tế ASEAN và Ấn Độ trên đà tăng trưởng.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Mỹ John Kerry để thảo luận về cuộc xung đột dai dẳng ở Syria.
Quan chức Moscow đặc biệt nhấn mạnh tới sự cần thiết phải đẩy mạnh cuộc chiến chống các nhóm cực đoan ở quốc gia Trung Đông.